Thông tin chính xác về tang lễ ca sĩ Phi Nhung.
Ca sĩ Phi Nhung đã ra đi sau hơn một tháng chống chọi với bệnh COVID-19.
Mất mát này khiến cho những người con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Tại một ngôi chùa hẻo lánh ở tỉnh Bình Phước, choáng váng tiếc thương.
Cụ thể, Việt Hương cho biết, hiện tại Việt Hương cùng gia đình.
Đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung.
Vì thế Việt Hương rất mong quý báo, anh chị em đồng nghiệp và khán giả thông cảm.
Nếu Việt Hương không thể nhận điện thoại cũng như trả lời những tin nhắn động viên, chia buồn vào lúc này.
Việt Hương cũng nói thêm, Việt Hương sẽ có những thông báo chính thức.
Sau khi các thủ tục hậu sự đã được sắp xếp chu đáo.
Một lần nữa, Việt Hương xin đại diện cho gia đình chân thành cảm ơn tấm lòng.
Của các anh chị em đồng nghiệp, phóng viên và khán giả.
Xa gần đã thành tâm cầu nguyện cho Phi Nhung trong những ngày qua.
Và đã gửi những lời chia buồn sâu sắc nhất đối với sự mất mát to lớn này của gia đình ca sĩ Phi Nhung.
Trở lại với mái ấm của ca sĩ Phi Nhung ở chùa Pháp Lạc, tỉnh Bình Phước, 13 con nuôi cùng mang họ Phạm.
Ca sĩ Phi Nhung đã ra đi sau hơn một tháng chống chọi với bệnh COVID-19.
Mất mát này khiến cho những người con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Tại một ngôi chùa hẻo lánh ở tỉnh Bình Phước, choáng váng tiếc thương.
Thật vậy, gần 15 năm qua, chùa Pháp Lạc thuộc thôn Tân Phú, xã Bù Nho, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Đã vô cùng quen thuộc đối với ca sĩ Phi Nhung.
Nơi đây, chị đã xây dựng nên một mái ấm nuôi dưỡng những đứa trẻ mồ côi trong những năm qua.
Chùa Pháp Lạc nằm giữa khuôn viên rộng, bên những cây điều hàng chục năm tuổi, tỏa bóng mát rượi.
Ngay cổng chùa, bước vào, hai cây bồ đề hai bên vươn cao cành lá trên đài Pháp Phật Mẹ Quan Âm.
Càng tôn lên vẻ trầm lặng, từ bi của chùa Pháp Lạc, nơi săn sóc nuôi dưỡng 13 đứa trẻ mồ côi bất hạnh.
Theo lời sư cô Minh Viên, mái ấm ca sĩ Phi Nhung Vòng tay dưỡng tử được thành lập năm 2008.
Sau khi sư cô về trụ trì chùa Pháp Lạc được một năm.
Trước đó, sư cô và ca sĩ Phi Nhung có dịp đi từ thiện xã hội đến nơi này.
Nghe nói có một cái am nhỏ ở đây do những người dân trong vùng tự lập để làm chỗ dựa tâm linh của họ.
Thấy vậy, ca sĩ Phi Nhung mới động viên sư cô ở lại nơi này.
Chỉ có những nơi khó khăn heo hút như thế này, người ta mới thật sự cần mình.
Và từ nơi đây, chỉ một năm sau, tâm nguyện muốn làm một điều gì đó có ích cho xã hội không còn là dự định nữa.
Mà đã trở thành trách nhiệm, là niềm vui của sư cô Minh Viên và ca sĩ Phi Nhung.
Cũng từ đó, tự trong tâm của ca sĩ Phi Nhung đã nảy sinh ý nghĩ cùng với Ni Sư đi tìm những đứa bé bị bỏ rơi.
Từ các bệnh viện địa phương mang về chùa nuôi dưỡng.
Để thực hiện được tâm nguyện này, Phi Nhung mất 2 năm để làm các thủ tục giấy tờ.
Lúc đó khả năng của tôi chỉ nuôi được 7-8 trẻ, nhưng trong quá trình tìm kiếm, thấy mấy đứa nhỏ mồ côi không được nhìn nhận từ khi lọt lòng.
Thương quá không kìm lòng được, tôi bóp bụng đưa các con về luôn.
Thành ra giờ tôi được 13 đứa con.
Phi Nhung đã kể về những đứa con trong mái ấm nhỏ ở chùa Pháp Lạc của mình như vậy.
Đa số các bé ở đây đều có tinh thần bất ổn, nhưng với tình yêu thương, Phi Nhung vẫn luôn nuôi nấng các bé như con ruột do chính mình đẻ ra.
Thậm chí, chị còn nhờ chính quyền làm các thủ tục giấy tờ để các bé có thể đường đường, chính chính mang họ Phạm của mình.
Là mẹ của một đứa trẻ đã khó, 13 đứa trẻ lại càng khó hơn.
Thế nhưng Phi Nhung vẫn rất vui vì làm được việc nghĩa.
Bởi cuộc sống của chúng bây giờ chính là hình ảnh những năm tháng xưa của chị và các em.
Cách đây không lâu, tâm sự về mái ấm của ca sĩ tại chùa Pháp Lạc, Phi Nhung cho biết.
Tất nhiên là vất vả gấp trăm lần khi mình sống độc thân, bởi không chỉ cho các con ăn uống là đủ mà còn gây dựng tương lai về sau cho các con.
Tôi và sư cô trong chùa cùng nhau mua đất, trồng mì, làm hạt điều, mở quán ăn.
Việc gì có ích, có lợi cho các con mà vừa khả năng mình là tôi đều làm, không riêng gì biểu diễn trên sân khấu.
Tôi cũng đã mở tài khoản cho mỗi đứa để sau này chúng lớn mình cũng già rồi, tài khoản đó sẽ là nguồn tài chính ổn định cho các con.
Ca sĩ Phi Nhung nói.
Sự xuất hiện của mấy đứa nhỏ làm cuộc sống của tôi thay đổi hoàn toàn.
Sau những giờ đi diễn, tôi chỉ chuyên tâm vào vai làm mẹ, đi chợ sắm cho từng đứa cái bàn chải đánh răng, khăn lau mặt, ly uống nước, bình đựng sữa.
Tôi hạnh phúc vì tụi nhỏ sống không thể thiếu mẹ Nhung.

Mẹ con tôi gắn với nhau như một sợi dây, cắt một cái là đau thấu trời.
Làm mẹ cực lắm nhưng chẳng thấm vào đâu so với những mất mát của các con.
Những lúc ôm tụi nhỏ vào lòng, cho con uống sữa hay thay tã lót cho con.
Rồi những khi rời con đi lưu diễn, mấy đứa nhỏ cứ quấn quýt, khóc đòi chẳng cho mẹ đi.
Tôi lại thấy là mẹ sao mà thiêng liêng quá, có những điều chỉ có mẹ mới làm được.
Theo kế hoạch của ca sĩ Phi Nhung, các em tại mái ấm sẽ được nuôi đến 18 tuổi.
Sau đó đi hay ở là quyết định của các em.
Mái ấm ca sĩ Phi Nhung vòng tay dưỡng tử là điểm tựa nâng bước chân đầu tiên của những hoàn cảnh kém may mắn.
Để khi trưởng thành, các em có thể tự tin bước vào đời, đến với mùa xuân yêu thương của cuộc sống.
Song trước sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung, số phận của 13 đứa trẻ mồ côi.
Trong đó có 4 em đồng 4 tuổi, như thêm một lần nữa mồ côi giữa cuộc đời.
Xót xa ước nguyện.
Cuối cùng của Phi Nhung với con gái ruột.
Phi Nhung từng mong muốn sang Mỹ đoàn tụ với con gái ruột sau 2 năm xa cách và hội ngộ đồng nghiệp khán giả ở hải ngoại.
Nhưng không ngờ chị đã ra đi mãi mãi.
Sau thời gian chống chọi với COVID-19 và được sự nỗ lực điều trị của y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhưng ca sĩ Phi Nhung đã không qua khỏi.
Chị trút hơi thở cuối cùng vào trưa ngày 28 tháng 9.
Thông tin giọng ca Đừng nói xa nhau qua đời.
Khi còn nhiều dự định dang dở đã khiến cho nhiều bạn bè, nghệ sĩ, khán giả tiếc thương.
Trước đó, đại diện ekip của Phi Nhung thông tin về bệnh tình của nữ ca sĩ vào ngày 26 tháng 8.
Thực ra cả ekip cũng không chuẩn bị tâm lý chị Nhung sẽ bị nặng như vậy.
Đến giờ, tình trạng sức khỏe của chị Nhung chỉ được đưa ra là đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp HCM.
40 ngày có những lúc lạc quan, cũng có cả những lúc bi quan.
Nhưng mình có thể khẳng định.
Chị Nhung đã rất kiên cường chiến đấu.
Theo thông tin từ phía ekip của Phi Nhung, vào tháng 7 năm 2021.
Chị dự tính về Mỹ đoàn tụ với con gái cũng như tái ngộ khán giả hải ngoại.
Nhưng cuối cùng lại chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì Sài Gòn đang tổn thương như thế này, nhiều người còn khổ vì dịch.
Mình ở lại có khi lại có ích.
Khi mọi thứ ổn hơn, mình đi đâu cũng không ai náy.
Vì thế Phi Nhung quyết định ở lại và tiếp tục hành trình thiện nguyện của mình.

Đóng góp cho quỹ vaccine, kêu gọi mua máy thở, gửi gạo tới người nghèo.
Tham gia nấu ăn cho bếp ăn tình thương cho người vô gia cư.
Trên trang cá nhân, Phi Nhung đăng tải nhiều hình ảnh hỗ trợ người dân mùa dịch.
Thông qua những hành động thiết thực.
Hạnh phúc nhất là được làm từ thiện, cho dù ai nói đánh bóng tên tuổi.
Nên ai nói gì tôi cũng không quan tâm.
Hiện tại bây giờ càng làm từ thiện càng bị oan ức, nhưng tôi lại thích.
Sống ngay thẳng thì không có gì phải sợ.
Nếu có cơ hội và có thật nhiều tiền, tôi vẫn làm tiếp tục.
Mọi người ơi, cho dù không có tiền thì làm từ thiện bằng sức lao động.
Nấu ăn với anh em nghệ sĩ cũng thấy hạnh phúc.
Đây là sở thích của tôi từ nhỏ đến giờ, thích làm những gì mà mình thích.
Nữ ca sĩ khẳng định.
Phi Nhung cũng cẩn thận chăm sóc sức khỏe của mình bằng việc xét nghiệm COVID-19 hàng tuần.
Nhưng rồi nữ ca sĩ mắc Covid-19 mà không biết nguồn lây.
Người thân trách chị.
Ngày đó đi Mỹ rồi chích ngừa đã không có cảnh này.
Chị chỉ cười, không sao đâu, em sẽ mạnh mẽ vượt qua.
Và mọi người luôn tin chị.
Cho đến tận lúc chị ra đi, khán giả, bạn bè, đồng nghiệp vẫn tin tưởng chị.
Nhưng có lẽ lần này chị đã nói dối.
Một lần nói dối khiến cho hàng triệu trái tim tan vỡ vì tiếc thương.
Đại diện Phi Nhung vừa tiết lộ trong thông báo cuối cùng sau khi nữ ca sĩ qua đời.
Được biết, trước khi nhập viện điều trị COVID-19.
Phi Nhung đã có lời cáo lỗi khán giả và hẹn ngày tái ngộ khán giả.
Đây cũng là lời chia sẻ cuối cùng của nữ ca sĩ trước khi qua đời.
Phi Nhung xin cáo lỗi về khán giả Thúy Nga và khán giả hải ngoại lần này.
Kính mong mọi người thông cảm.
Vì thời điểm này, Nhung hiểu rõ hơn ai hết.
Sức khỏe là của chung chứ không còn của riêng ai nữa.
Nhung muốn được hát cho mọi người lắm nhưng không dám đi đâu hết.
Phi Nhung chúc cả nhà nhiều sức khỏe và bình an.
Hẹn ngày tái ngộ.
Và chị đã ra đi mãi mãi, chưa thể thực hiện được lời hứa tái ngộ khán giả.
Ở bên và tổ chức sinh nhật cho con gái.
Mình làm sinh nhật sau nhé.
Chỉ vài dòng ngắn ngủi gửi đến con gái trong ngày sinh nhật xa.
Phi Nhung cũng khiến nhiều người rơi nước mắt.
Về phía con gái ruột duy nhất của Phi Nhung.
Wendy Phạm cũng từng bày tỏ dự định cùng mẹ, các em và bạn bè đi du lịch sau ngày hội ngộ.
Tuy nhiên, ước nguyện này đã không thể thực hiện.
Tháng 12 năm 2019 là lần cuối cùng chúng ta dành thời gian bên nhau.
Mẹ con mình có rất nhiều cuộc phiêu lưu để tiếp tục và để tạo ra những kỷ niệm.
Tất cả mọi người đều đang chờ mẹ trở về nhà.
Hãy mạnh mẽ và tiếp tục chiến đấu.
Con nhớ và yêu mẹ rất nhiều.
Cảm ơn tất cả mọi người đã cầu nguyện cho mẹ tôi.
Wendy từng gây xúc động khi nhắn gửi người mẹ đang chữa trị tại Việt Nam.
Nhận tin mẹ ruột qua đời.
Wendy đã thay ảnh đại diện sang màu đen và nghẹn ngào tiễn biệt.
Mẹ ơi, mẹ có thể quay lại và ở lại một lúc được không?
Con muốn nghe giọng nói của mẹ và cảm nhận hơi ấm từ mẹ.
Con muốn nhìn thấy mẹ cười.
Con muốn ôm mẹ thật chặt và không bao giờ để mẹ đi.
Con muốn nói với mẹ rằng con yêu mẹ nhiều như thế nào.
Hiện tại Việt Nam, ca sĩ Phi Nhung không có người thân bên cạnh.
Wendy Phạm thì đang ở Mỹ.
Nên con gái Phi Nhung đã ủy quyền.
Để Việt Hương đại diện cho gia đình.
Lo hậu sự cho nữ ca sĩ.
Phi Nhung sinh năm 1970 tại Pleiku.
Có cha là người Mỹ và mẹ là người Việt.
Là giọng ca chuyên dòng nhạc trữ tình và dân ca.
Phi Nhung thành danh ở hải ngoại.
Nhưng mấy năm trở lại đây.
Chị tích cực về Việt Nam hoạt động biểu diễn.
Về đời tư, Phi Nhung có con gái ruột là Wendy Phạm, 29.
Tuổi, hiện là y tá tại Mỹ.
năm hai nghìn mười bảy chị mới công khai về con gái ruột
Chị mới công khai về con gái ruột.
vì muốn con có một con gái ruột
Cuộc sống bình thường, không bị soi mói.
Ngoài con gái ruột, nữ ca sĩ cũng nhận nuôi.
Nhiều trẻ mồ côi, trẻ có hoàn cảnh đặc biệt.
Những ngày qua, có biết bao nhiêu lời cầu nguyện.
Của đồng nghiệp và khán giả cho cô ấy.
Và cả các y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Cũng đã cố gắng hết sức.
Phi Nhung cũng vậy, đã kiên cường đến phút cuối cùng.
Vậy mà không thể vượt qua được số phận.
Thông tin Phi Nhung qua đời vì Covid-19.
Khiến nhiều khán giả đau buồn.
Trong đó những đồng nghiệp của nữ ca sĩ.
Bày tỏ sự tiếc thương.
Dù thành công trên con đường nghệ thuật.
Thế nhưng nữ ca sĩ lại sở hữu tuổi thơ.
Không mấy bình yên, nhiều thăng trầm và sóng gió.
Trưa ngày 28 tháng 9, thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung.
Chút hơi thở cuối cùng sau chuỗi ngày.
Chiến đấu với Covid-19 đã khiến cả showbiz.
Đau lòng và tiếc thương.
cố ca sĩ phi nhung hưởng dương năm mươi một tuổi